Nay tại Hà Nội, Trung ương Hội Khuyến học Việt Nam đã tổ chức hội nghị tổng kết đề án 281 của Thủ tướng Chính phủ.
Về đẩy mạnh phong trào học tập suốt đời trong gia đình, dòng họ, cộng đồng đến năm 2030.
Tham dự có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cùng hàng trăm hội viên hội khuyến học của 63 tỉnh, thành phố.
Đề án 281 được thực hiện hai giai đoạn, gồm giai đoạn đầu từ năm 2014 đến năm 2015.
Và giai đoạn 2 từ năm 2016 đến năm 2020.
Sau 7 năm triển khai, các tổ chức khuyến học khuyến tài ở tất cả các địa phương đều thực hiện tốt nhiệm vụ.
Xây dựng xã hội học tập, xây dựng nhà trường thành đơn vị học tập, tổ chức hội và hội viên cả nước tăng dần qua các năm.
Đến nay, cả nước có trên 21 triệu hội viên, trao hàng nghìn suất học bổng cho người lớn và học sinh các cấp học.
Có thành tích học tập, nghiên cứu khoa học, ứng dụng công nghệ thông tin trong sản xuất kinh doanh.
Trong quá trình thực hiện đề án 281, Trung ương Hội Khuyến học đã tổ chức 7 cuộc hội thảo cả hai miền Nam Bắc.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam ghi nhận và đánh giá cao kết quả mà Hội khuyến học các địa phương đạt được.
Khi thực hiện đề án 281. Phó Thủ tướng đề nghị hội nghị tiếp tục đẩy mạnh hơn nữa việc tuyên truyền, xây dựng xã hội học tập.
Và việc học tập suốt đời của người lớn cũng như lợi ích tác dụng các mô hình học tập trong các tầng lớp nhân dân.
Trong giai đoạn 2021-2025, đề án 281 tiếp tục triển khai theo hướng nâng cao chất lượng các mô hình học tập.
Bộ tiêu chí đánh giá các mô hình sẽ được bổ sung hoàn thiện hơn cho phù hợp với yêu cầu phát triển của nền kinh tế tri thức.
Dưới tác động của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.